Ông con trai, người lớn mà đi đánh cháu bé lại là con gái, đề nghị pháp luật xử lý nghiêm hành vi côn đồ này. Công an thành phố Hải Dương cho biết, cơ quan chức năng đã triệu tập những người liên quan đến làm rõ mức độ vi phạm, từ đó có căn cứ để xử lý.
Một số ý kiến cư dân mạng cho rằng việc đánh trẻ em là điều đáng lên án và cần phải có những hình thức xử lý làm bài học răn đe.
Và rõ ràng, bạo lực không phải là cách thức tốt nhất để giải quyết mâu thuẫn trong bất kỳ lứa tuổi nào, nhất là trẻ em, thanh thiếu niên.
Mới đây, đã xảy ra một vụ việc đáng tiếc về nam sinh lớp 8 bị hành hung.
Theo đó, nam sinh này đang chơi thể thao.
Tại sân đình Lệ Mật, phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã phát sinh mâu thuẫn với một em nhỏ khác.
Để giải quyết, em nhỏ này đã chạy đi gọi anh trai.
Kết quả, người anh trai này đã có hành vi bạo lực đối với nam sinh lớp 8, dẫn đến chấn thương sọ não và tiên lượng tử vong cao.
Ngày 27 tháng 3 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với nam thanh niên 16 tuổi trong vụ việc này để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích. Vụ việc đã thu hút sự chú ý của đông đảo cư dân mạng.
Những ngày vừa qua. Bên cạnh việc cần xử lý nghiêm thì cầu mong phép màu đến với nam học sinh lớp 8 này cũng đã nhận được sự quan tâm chia sẻ trên cộng đồng mạng.
Thật đáng thương, mong có phép màu đối với cháu, mong pháp luật nghiêm minh để răn đe các mối nguy hại khác.
Chơi thể thao mà không có chút tinh thần thể thao nào cả. Chỉ vì chút mâu thuẫn mà cả ba đứa trẻ thế này, thật không đáng.
Thật là đau lòng, xích mích nhỏ nhưng lại gây ra nguy hại, đánh nhau mâu thuẫn chấn thương sọ não, nguy kịch đến tính mạng, cần phải xử lý nghiêm người đánh em ấy.
Đã gây ra chấn thương quá nghiêm trọng.
Những vụ việc trên tiếp tục là hồi chuông báo động khi mang bạo lực ra để giải quyết mâu thuẫn trong lứa tuổi trẻ em thanh thiếu niên.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng đây cũng là bài học đối với mỗi bậc phụ huynh hay người lớn trong quá trình giáo dục dạy dỗ con em mình.
Không nên bênh vực mà phải phân tích để chính con em mình biết phân biệt đâu là điều đúng, đâu là điều sai.
Và phải nói không với bạo lực, hạn chế phòng ngừa ngăn chặn được các hành vi phạm tội.
Bởi nếu không, từ mâu thuẫn nhỏ sẽ dẫn đến những vụ việc rất nghiêm trọng, tổn hại đến sức khỏe của người khác.
Đồng thời gây mất an ninh trật tự ở địa phương.
Đây cũng là vấn đề được nhiều cư dân mạng quan tâm.
Cha mẹ cần dạy dỗ con, không cậy lớn bắt nạt nhỏ, không dùng bạo lực để giải quyết mâu thuẫn.
Vậy mới tránh được những trường hợp đáng tiếc như vậy.
Cha mẹ nào cũng vậy, khi thấy con mình bị đánh, thường có tâm lý lo lắng nên dễ tức giận và thường mất đi sự bình tĩnh.
Chúng ta phải quan tâm, dạy dỗ con em mình cách hành xử văn minh, lối sống đẹp và phải luôn làm gương để con cái noi theo.
Bây giờ sao mà bạo lực quá, hễ ra là đánh người không thương tiếc.
Cơ quan pháp luật cần xử lý nghiêm và thật nặng để cảnh cáo những học sinh có tư tưởng bạo lực học đường.
Làm cha làm mẹ thấy cảnh này thật đau lòng.
Vì vậy các phụ huynh dạy và khuyên con mình đừng nên bạo lực học đường, chúng ta đừng nuông chiều con cái quá đáng.
Câu chuyện bạo lực học đường, bạo lực xã hội hiện đang là một vấn nạn chưa có lời giải.
Tình trạng này sẽ gia tăng nếu không có biện pháp cụ thể nào để giúp lứa tuổi là trẻ em, là học sinh có thể giải quyết những mâu thuẫn, xung đột trong cuộc sống bạn bè.
Điều này đòi hỏi sự nỗ lực hơn nữa từ phía các cơ quan chức năng là xã hội, nhà trường và gia đình.
Bạn có suy nghĩ gì về điều này? Hãy chia sẻ trên fanpage của Truyền hình Công an.